Vừa qua, hàng chục nghìn người tại các nước Trung Đông, châu Á, châu Âu và Mỹ đã xuống đường tuần hành.
Bày tỏ phản đối bạo lực, ủng hộ bảo vệ tính mạng dân thường trong bối cảnh xung đột giữa phong trào.
Hồi giáo Hamas và quân đội Israel leo thang tại giải Gaza.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, đám đông tập trung bên ngoài thánh đường Hồi giáo cầu nguyện cho người Palestine.
Trong khi đó, tại thủ đô Baghdad của Iraq, hàng chục nghìn người đã tập trung tại quảng trường trung tâm.
Vẫy cờ Palestine. Các cuộc tuần hành tương tự cũng diễn ra tại Iran.
Tại châu Âu, các cuộc tuần hành phản đối bạo lực diễn ra tại Rome, Italia và nhiều thành phố khác như.
Praven, Đan Mạch, Berlin, Đức, London, Anh, một số người biểu tình có hành vi quá khích khiến cảnh sát phải can thiệp.
Nhiều nước phương Tây như Pháp, Hà Lan, Anh đã tăng cường an ninh tại các giáo đường và trường học có người Do Thái.
Tại Mỹ, nhiều người dân ở các thành phố lớn như Washington, New York, Los Angeles đã xuống đường.
Bày tỏ đoàn kết với cả người dân Palestine và Israel.
Các cuộc tuần hành phản đối bạo lực leo thang tại Trung Đông cũng diễn ra tại Indonesia, Bangladesh, Nhật Bản, Sri Lanka, Ấn Độ, Pakistan và Yemen.